Winfred Burchett là một trong những tên tuổi lớn của làng báo trong thế kỷ 20.
Không những vậy, ông là một trong số ít những phóng viên phương Tây gắn bó với nhân dân Việt Nam trong suốt hai cuộc kháng chiến.
Nhân dịp kỷ niệm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, họa sĩ George Burgess, con trai của nhà báo nổi tiếng.
Đã quyết định phối hợp với Bảo tàng Báo chí Việt Nam tổ chức trưng bày chuyên đề.
Winfred Burchett, ấn tượng Hồ Chí Minh và câu chuyện nhà báo chiến trường.
Trưng bày đã lựa chọn giới thiệu gần 40 bức ảnh, trong đó hơn 200 file ảnh do gia đình nhà báo Purchase cung cấp.
Trong đó có nhiều bức lần đầu tiên được công bố cùng nhiều tư liệu, bút tích, sách.
Gắn liền với những năm tháng hoạt động báo chí tại Việt Nam của Wilfred Burchett.
Với tư cách là một nhà báo chiến trường sông sáo, quả cảm và rất mực gần gũi.
Thân thiết với cán bộ, chiến sĩ, đồng nghiệp làm báo Việt Nam.
Năm 1954, Purchase gặp Chủ tịch Hồ Chí Minh ở chiến khu Việt Bắc.
Và kịp thời đưa tin về chiến thắng Điện Biên Phủ. Cuộc gặp của hai nhà báo lớn thực sự đã tạo nên những ảnh hưởng mạnh mẽ.
Sâu sắc về nghề báo của Wilfred Burchett.
Có thể nói trưng bày lần này một lần nữa kể lại cho công chúng câu chuyện về một người bạn lớn của nhà báo Hồ Chí Minh.
Và đặc biệt là câu chuyện một nhà báo chiến trường đến từ phương Tây.
Với lòng quả cảm, tài năng đã thực sự trở thành bất tử trong lòng nhân dân và các thế hệ nhà báo chúng ta.
Với những trang viết, tấm hình, thước phim gắn liền với lịch sử.